Thưa quý vị, đến sáng nay, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cùng với Công an huyện Hóc Môn.
Phối hợp với công an tỉnh Long An truy xét nghi can gây ra vụ giết người cướp tài sản.
Tại quán cà phê trên tuyến quốc lộ 22, xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Trước đó vào trưa ngày 6 tháng 1, người dân sống trên tuyến quốc lộ 22 nghe tiếng la hét cầu cứu.
Của một phụ nữ khoảng 30 tuổi phát ra từ một quán cà phê ven đường.
Lúc này một thanh niên mặc áo thun quần ngắn, người dính máu, điều khiển xe tay ga SH1.
Với tốc độ cao từ trong quán chạy ra đường hướng về Long An.
Người dân vào kiểm tra thì phát hiện nạn nhân có nhiều vết thương trên người, gây mất máu.
Nên đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng đã không qua khỏi.
Công an huyện Hóc Môn phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh.
Đã nhanh chóng khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân, xác định đây là vụ giết người cướp tài sản.
Các đơn vị nghiệp vụ đã trích xuất camera dọc tuyến đường mà nghi can tẩu thoát.
Và phát hiện nghi can xuất hiện tại Hoài Đức, Long An nên đã phối hợp với công an Long An.
Tổ chức truy xét vây bắt đối tượng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty chè Việt Nam, công ty cổ phần và các đơn vị tổ chức có liên.

Quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Thiện Toàn.
Nguyên Tổng Giám đốc, phụ trách Hội đồng thành viên Tổng công ty Chè Việt Nam.
Quá trình mở rộng điều tra, ngày 5 tháng 1 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Đặng Ngọc Cầm và Nguyễn Quốc Khánh.
Đều là thành viên hội đồng thành viên Tổng công ty Chè Việt Nam.
Có hành vi ký các nghị quyết của Hội đồng thành viên Tổng công ty Chè.
Thống nhất góp vốn và thoái vốn là quyền sử dụng khu đất 225 Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Quận 3, tp hcm không thông qua đấu giá công khai theo quy định, gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Hiện vụ án đang tiếp tục khẩn trương điều tra mở rộng.
Củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng liên quan.
Xác minh tài sản để kê biên, thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Công an tỉnh Nghệ An và Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Vừa đấu tranh triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ 7 đối tượng trong đường dây lừa đảo.
Lợi dụng chương trình khuyến mãi, mở tài khoản online của ngân hàng để làm giả các giấy tờ nhằm chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng đã sử dụng nhiều ứng dụng công nghệ cao để tạo các tài khoản ngân hàng giả.
Vượt qua hệ thống kiểm duyệt của ngân hàng, mở thành công tài khoản thanh toán điện tử.
Nhằm mục đích chiếm đoạt tiền voucher của các ngân hàng.
Sau khi điều tra thu thập chứng cứ, ngày 28 tháng 12 năm 2023.
Cơ quan công an đã tiến hành bắt khẩn cấp 5 đối tượng, thu giữ 7 máy tính để bàn.
Hai máy tính xách tay, 50 điện thoại di động, 2.000 phôi thẻ sim điện thoại.
Ảnh căn cước công dân đã được làm giả và nhiều dữ liệu điện tử có liên quan đến hành vi của các đối tượng.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, năm đối tượng đã làm giả hơn.
10.000 tài liệu.

Để tạo lập các tài khoản ngân hàng nhằm thu lời bất chính 2,5 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra ngày 5 tháng 1 vừa qua, ban chuyên án đã bắt giữ thêm hai đối tượng.
Hiện công an tỉnh Nghệ An đang tiếp tục điều tra củng cố chứng cứ để xử lý các đối tượng theo quy định.
Trong khi đó, với thủ đoạn sử dụng thẻ căn cước công dân giả.
Đóng vai các người thân trong gia đình và dùng nhiều chiêu trò để giới thiệu một cục đá.
Có tính năng hủy diệt sắt, một nhóm đối tượng đã gian cảnh chiếm đoạt của một cặp vợ chồng.
Với số tiền 2,1 tỷ đồng.
Vào cuộc điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ 5 đối tượng.
Thu hồi tài sản gần 1 tỷ đồng.
Năm đối tượng bị công an tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp gồm Võ Quang Trực, Nguyễn Thị Tuyết Lan.
Nguyễn Thị Hiệp, Trịnh Thị Chi và Nguyễn Công Hậu về các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó, cuối tháng 12 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai nhận được đơn tố giác.
Của người dân ở huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội về việc một nhóm đối tượng khoảng 5 người lừa chuyển giao bảo vật.
Là cục đá có tính năng hủy diệt sắt và chiếm đoạt của vợ chồng ông số tiền 2,1 tỷ đồng.
Trong quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an phát hiện tất cả các đối tượng.
Sử dụng căn cước công dân giả nên việc truy bắt gặp nhiều khó khăn.
Sau nhiều ngày tích cực điều tra, ngày 28 tháng 12 năm 2023, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Võ Quang Trực.
Tại nhà riêng ở phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Khám xét khẩn cấp nợ của đối tượng Trực, lực lượng công an đã thu giữ một số công cụ gây án.
Và các tài liệu vật chứng có liên quan đến vụ án.
Cái này là nói thật lòng với anh là không có, mà không bao giờ có luôn.
Theo như tôi biết là không bao giờ có.
Họ chỉ dựng lên và đưa lên một cái con số tiền nó huyền ảo nên là để đánh vào lòng tham để lừa để người dân thôi.
Mở rộng điều tra, Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ thêm 4 đối tượng có liên quan.
Gồm Nguyễn Thị Hiệp, 84 tuổi, trú thành phố Biên Hòa, Trịnh Thị Chi, con gái của Nguyễn Thị Hiệp.
Nguyễn Thị Tuyết Lan, 50 tuổi, trú tại thành phố Cần Thơ, Nguyễn Công Hậu, 24 tuổi, con ruột của Nguyễn Thị Tuyết Lan.
Chị kêu.
Em kiếm khách đi, có người nào có tiền đem lên anh Trực làm, anh Trực chia tiền cho.
Em là đóng vai là Hùng với anh Nhị.
Em cầm là 900 triệu mà sáng bữa sau em chuyển lên cho ảnh là 215 triệu là em được hưởng 685 triệu.
Trước đó, tháng 11 năm 2023, các đối tượng đã đóng giả nhiều vai trong một gia đình.
Để tạo niềm tin cho nạn nhân bỏ ra số tiền 2,1 tỷ đồng để mua cục đá có tính năng hủy sắt.
Là bảo vật gia bảo.
Có trị giá 306 tỷ đồng.
Sau khi biết mình bị lừa, bị hại đã làm đơn tố cáo Trực và đồng bọn liên quan.
Đối tượng sử dụng cái phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi và xảo quyệt, đánh vào lòng hám lời của người bị hại.
Nên qua đây cũng khuyến cáo người dân là tránh để cho đối tượng sử dụng các cái thủ đoạn đó để nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản của mình.
Sau khi bị lừa chiếm đoạt số tiền 2,1 tỷ đồng của nạn nhân.
Các đối tượng đã chia nhau số tiền để tiêu xài cá nhân và trả nợ.
Đến ngày 6 tháng 1 năm 2024, Công an tỉnh Đồng Nai đã thu hồi gần 1 tỷ đồng mà các đối tượng đã chiếm đoạt của nạn nhân.
Được biết, Võ Quang Trực và Nguyễn Thị Tuyết Lan đều có tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Đồng Nai đề nghị những người dân nếu là bị hại trong các vụ án khác.
Cùng một phương thức thủ đoạn liên quan đến nhóm đối tượng nói trên.
Liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai để cung cấp thêm thông tin.
Sớm đưa các đối tượng ra truy tố trước pháp luật.
Mặc dù không được cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Tuy nhiên, một cơ sở kinh doanh có địa chỉ tại xã Thanh Cường, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Đã tự ý kinh doanh nhiều bình khí cười N2O.
Vụ việc ngay sau đó đã bị công an huyện Thanh Hà phát hiện.
Lập biên bản tạm giữ toàn bộ tăng vật để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cụ thể tại khu vực nhà xưởng ở thôn Vĩnh Ninh, xã Thanh Cường, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Do nam thanh niên sinh năm 1995 quê ở Kiến An, Hải Phòng làm chủ.
Đang kinh doanh 43 bình kim loại chứa khí nén không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Quá trình làm việc, chủ cơ sở đã trình bày bên trong các bình khí nén đều là khí cười N2O.
Mua trôi nổi trên thị trường, sau đó tập kết về khu nhà xưởng.
Chuẩn bị bán lại kiếm lời thì bị lực lượng công an phát hiện.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản.
Đồng thời tạm giữ niêm phong toàn bộ tăng vật để tiếp tục xác minh.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Đạ Hoai, tỉnh Lâm Đồng phối hợp với công an huyện Kiên Hải, tỉnh Kiên Giang.
Tiến hành bắt giữ khẩn cấp đối tượng Nguyễn Bá Nông, 67 tuổi, quê quán tại huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Trú tại thị trấn Đạm Ri, huyện Đạ Hoai, sau khi bỏ trốn truy nã gần 30 năm.
Theo cơ quan điều tra, năm 1995 khi đang sinh sống tại thị.
Trấn Đạ Mơ ri, Nguyễn Bá Nông đã vay mượn và chiếm đoạt hàng chục triệu đồng của nhiều người tại địa phương.
Sau đó Nguyễn Bá Nông bị nhiều người tố cáo và bị công an huyện Đạ Huoai khởi tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng việc được tại ngoại, Nguyễn Bá Nông đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 9 tháng 10 năm 1995, Công an huyện Đạ Huoai đã ra quyết định truy nã Nguyễn Bá Nông về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Sau khi bỏ trốn khỏi địa phương, Nguyễn Bá Nông đổi tên thành Nguyễn Nông, đối tượng trốn ra đảo Nam Du thuộc xã An Sơn, huyện Kiên Hải, tỉnh Kiên Giang sinh sống.
Tại đây, Nông làm nghề trái lưới.
Sau khi bị bắt, Nguyễn Bá Nông đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình xảy ra cách đây 29 năm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đạo Hoai đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Bá Nông để phục hồi điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Thông tin liên quan đến tội phạm ma túy.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá một đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy xuyên quốc gia với số lượng rất lớn.
Từ Lào qua biên giới đường bộ các tỉnh Bắc miền Trung về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ 26 đối tượng trong đường dây trên, thu giữ hơn 290 kg ma túy các loại, một khẩu súng cùng nhiều tài liệu vật chứng khác.
Hiện công an thành phố tiếp tục truy xét mở rộng.
Bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Với thành tích đặc biệt xuất sắc trên, ngày 3 tháng 1, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có thư khen gửi Công an tp Hồ Chí Minh trong triển khai các chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Về phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn tội phạm và tệ nạn ma túy, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Một vụ việc được camera an ninh ghi lại và đang gây phẫn nộ tại An Giang khi nhóm 3 thanh niên đã dùng dao chém liên tiếp một thanh niên khác 21 nhát.
Vụ việc xảy ra gần 1 giờ sáng ngày 6 tháng 1 tại chợ phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Thời điểm trên, nhóm ít nhất ba thanh niên đi trên xe máy truy đuổi một thanh niên khác đang chạy bộ.
Sau đó hai đối tượng dùng dao tự chế chém liên tiếp nạn nhân.
Khi phát hiện có camera an ninh, các đối tượng kéo lên nạn nhân đến nơi khuất tầm nhìn.
Để tiếp tục ra tay. Gây án xong, các đối tượng lên xe bỏ đi, còn nạn nhân mất rất nhiều máu và chết tại chỗ.
Ngày hôm qua, 6 tháng 1, Công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra.
Chuyển Viện Kiểm sát đề nghị truy tố Trần Thị Ngọc Trinh, tức người mẫu diễn viên Ngọc Trinh, về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Liên quan đến vụ án này, Trần Xuân Đông, thầy dạy lái xe của Ngọc Trinh.
Bị đề nghị truy tố về tội gây dối trật tự công cộng và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cơ quan điều tra xác định ngày 6 tháng 10 năm 2023, Ngọc Trinh dù không có giấy phép lái xe hạng A2.
Nhưng đã cùng Đông chạy xe biểu diễn trên đoạn đường D15, khu công nghệ cao thuộc phường Tăng Nhân Phú B.
Thành phố Thủ Đức với các động tác lái xe nguy hiểm, tư thế phản cảm, không mặc đồ bảo hộ, nằm quỳ gối trên yên xe.
Trước đó, đầu tháng 9 năm 2023.
Hai người này cũng điều khiển mô tô lưu thông ở khu đô thị Thủ Thiêm.
Thực hiện các động tác như đứng hai chân một bên xe, thả hai tay để xe tự chạy, ngồi một bên yên xe để tự chạy.
Trong các lần biểu diễn mô tô, Ngọc Trinh và thầy dạy lái xe đều cho quay phim.
Sau đó đăng 5 video lên mạng xã hội và đã nhận tổng cộng hơn 163 triệu lượt tương tác.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự và an toàn xã hội.
Ảnh hưởng tiêu cực đến nhận thức, lối sống và văn hóa ứng xử của giới trẻ. Quá trình làm việc, Ngọc Trinh cùng thầy dạy lái xe.
Đã nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của bản thân, bày tỏ mong muốn nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Tuân thủ quy định của giao thông và đừng bao giờ học tập và bắt chước.
Những cái hành vi sai trái của tôi vừa qua. Tôi hy vọng là tôi sẽ được sự khoan hồng của luật pháp Việt Nam cho cái sự thiếu hiểu biết về luật pháp của tôi.
Mua pháo về để bán kiếm lời, Hoàng Thị Tuyết trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, công an huyện Long Thành bắt quả tang Tuyết đang tàng trữ pháo nổ trái phép.
tại quán cà phê phong thành tây ninh
công an long thành tây ninh
tại quán cà phê phong hải ở xã an phước huyện long thành
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 105 hộp pháo hoa nổ các loại.
Trọng lượng 151 kg. Còn đấu tranh, Tuyết khai nhận mua số pháo trên.
Trên mạng xã hội của một đối tượng chưa rõ lây lịch để về bán lại kiếm lời.
Rạng sáng nay tại Vịnh Mân Quang thuộc địa bàn phường Thọ Quang.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra vụ cháy khiến 3 tàu cá bị hư hại.
Vào khoảng 2 giờ 15 phút tại hiện trường có 3 tàu cá đang bốc cháy.
Nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Đà Nẵng và công an quận Sơn Trà đã nhanh chóng điều động 6 xe chuyên dụng.
Cùng cano và hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Các lực lượng đã tổ chức lai dắt tàu ra cách xa nhau để tránh cháy lan.
Đồng thời dùng cano để tiếp cận tàu bị cháy ở phía xa, sử dụng vòi rồng để phun nước dập lửa.
Đến khoảng 4 giờ sáng, vụ cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Rất may không có thiệt hại về người, nhưng vụ cháy đã thiêu dụi một tàu cá.
Hai tàu còn lại bị cháy phần cabin.
Hiện lực lượng chức năng đang tổ chức khám nghiệm để điều tra nguyên nhân.
Một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua phường Phước Bình.
Thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước vào chiều ngày hôm qua giữa xe tải và xe máy.
Khiến một người chết và một người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17 h 30 chiều tối ngày
Tháng 1, xe máy do hai bố con chưa rõ tên tuổi điều khiển chở nhau lưu thông trên đường DT 741.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi thị xã Phước Long đến khu phố Phước Trung, phường Phước Bình.
Thì bất ngờ tông vào đuôi xe tải đang dừng đậu bên đường.
Cú tông mạnh khiến người bố tử vong, người con bị thương được đưa đi cấp cứu.
Chiếc xe máy hư hỏng nặng, nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.